hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đây là khóa đào tạo cơ bản dành cho các ứng viên tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình liên hợp quốc tại các phái bộ

các vấn đề cơ bản về gìn giữ hòa bình liên hợp quốc đạo đức giá trị cốt lõi của liên hợp quốc

khoảng tám mươi số học viên tham gia khóa đào tạo được cấp chứng chỉ sau đào tạo
sau khi đào tạo các ứng viên sẵn sàng tham gia ứng tuyển các vị trí cảnh sát tại liên hợp quốc tại các phái bộ gìn giữ hòa bình

Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại các phái bộ theo hình thức cá nhân, đào tạo chuyên môn. Khoảng 80% số học viên tham gia khóa đào tạo được cấp chứng chỉ sau đào tạo. Sau khi đào tạo, các ứng viên sẵn sàng tham gia ứng tuyển các vị trí cảnh sát tại Liên Hợp Quốc tại các phái bộ gìn giữ hòa bình. Các giảng viên tham gia đào tạo trực tuyến đều là giảng viên của Trường Đại học Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc có nhiều kinh nghiệm, một số đã từng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại các phái bộ.